Cũng vào sáng ngày hôm nay, thì Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự liên quan tới tài xế xe tải.
Về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người theo quy định tại khoản 1 điều 240 Bộ luật hình sự.
Cụ thể vào ngày 25 tháng 7, tài xế 35 tuổi trú tại tỉnh Đồng Nai là tài xế xe tải chạy tuyến cố định từ Tây Ninh về Lâm Đồng.
Đã không ở khu cách ly tập trung dành cho tài xế mà đến sinh hoạt ăn ở tại các nơi khác.
Làm lây lan dịch bệnh cho bệnh nhân và 4 trường hợp F1 khác.